Theo Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ ngày 16 tháng 4.
Việt Nam ghi nhận tổng số ca mắc COVID-19 là 268 trường hợp, trong đó 160 người từ nước ngoài, chiếm 59%.
một trăm linh tám người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm bốn mươi ba
Như vậy, trong 24 giờ qua, tính từ 6 giờ ngày 15 tháng 4 đến 6 giờ ngày 16 tháng 4.
Việt Nam chỉ ghi nhận một ca mắc mới là bệnh nhân số 260.
Bệnh nhân là nữ, 16 tuổi, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Mông.
Trú tại một thôn hẻo lánh ở gần biên giới giáp Trung Quốc của huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Gia đình bệnh nhân có 3 người anh trai làm việc tự do bên kia biên giới.
Ngày 7 tháng 4, bệnh nhân có biểu hiện sốt, ho, khó thở và được cách ly tại bệnh viện đa khoa huyện Đồng Văn.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 68.049 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 471 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.413 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú.